Nhằm thắt chặt hơn công tác phòng chống dịch, từ 0 giờ ngày hôm nay 19 tháng 8.
Tất cả các cửa hàng ăn uống, cà phê, giải khát tại Hà Nội phải thực hiện nghiêm việc giãn cách chỗ ngồi.
Song song với nhiều biện pháp an toàn khác, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày đầu tiên thực hiện giãn cách.
Nằm trên con phố Ấu Triệu, quận Hoàn Kiếm, cửa hàng phở này là địa chỉ lâu năm, quen thuộc của nhiều thực khách.
Thời gian này do dịch bệnh nên lượng khách của cửa hàng đã giảm đi nhiều.
Khó khăn là thế, nhưng khi được yêu cầu giãn cách chỗ ngồi thì cửa hàng cũng sẵn sàng tuân thủ.
Thậm chí còn chủ động thực hiện lắp đặt các biện pháp an toàn.
Tuy nhiên, trong ngày đầu thực hiện giãn cách chỗ ngồi, người dân và những điểm bán hàng vẫn còn chủ quan, coi thường dịch bệnh, không nghiêm túc trong việc chấp hành.
Việc thực hiện giãn cách nhà hàng, quán ăn là một trong các biện pháp mới nhất mà thành phố Hà Nội triển khai nhằm hạn chế nguy cơ bùng phát của dịch COVID-19.
Các hoạt động kiểm soát các nhà hàng, ăn uống, quán xá sẽ tiếp tục được thực hiện, nếu cần thiết sẽ xử phạt mạnh.
Thậm chí đóng cửa nếu không thực hiện nghiêm các quy định chỉ đạo từ chính phủ cho đến thành phố.